Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh An Giang vừa cho biết tình hình bệnh sốt xuất huyết liên tục tăng mạnh.
với mức tăng hơn 67% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện tỉnh An Giang là một trong 7 tỉnh có số ca mắc bệnh sốt xuất huyết nhiều nhất.
Ở các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
theo thống kê từ đầu năm cho đến ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn mười chín
Tỉnh An Giang có 4.500 ca bệnh sốt xuất huyết, trung bình mỗi tuần có 20 ca bệnh.
Tăng 67,2% so với cùng kỳ năm 2019.
Tuy số ca bệnh tăng cao nhưng chưa có trường hợp nào tử vong.
Toàn tỉnh có 11 huyện thị thành đều xảy ra các ca bệnh.
Trong đó huyện Chợ Mới có số ca bệnh cao nhất với hơn 1.300 ca.
Huyện Tịnh Biên có 577 ca, thành phố Long Xuyên 571 ca.